Sáng 9 tháng 8, đoàn công tác của Trung ương Đảng do đồng chí Trần Quốc Vượng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư dẫn đầu đã làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Sóc Trăng.
Về tình hình phát triển kinh tế xã hội, công tác tổ chức xây dựng Đảng và thực hiện chỉ thị số 35 của Bộ Chính trị.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Trần Quốc Vượng biểu dương sự cố gắng nỗ lực của Đảng bộ và nhân dân tỉnh Sóc Trăng.
Đã vượt khó đẩy mạnh phát triển kinh tế xã hội, trong đó nổi bật là xây dựng vùng lúa thơm, tôm sạch, vùng sản xuất gạo ngon nhất thế giới.
Công tác tổ chức xây dựng Đảng, hệ thống chính trị có nhiều tiến bộ, khối đại đoàn kết dân tộc không ngừng được củng cố và phát huy.
Đồng chí Trần Quốc Vượng cũng đã chia sẻ với những khó khăn của địa phương và ghi nhận những kiến nghị của Sóc Trăng đối với Trung ương.
Như xem xét đầu tư kết cấu hạ tầng, phát triển các ngành mới như cảng biển, sản xuất năng lượng sạch, nông sản chất lượng cao.
Đồng chí Trần Quốc Vượng đề nghị Ban Thường vụ Tỉnh ủy Sóc Trăng cần chuẩn bị tốt cho công tác Đại hội Đảng bộ cấp trên cơ sở.
Ra soát, hoàn thiện về mặt văn kiện nhân sự chuẩn bị cho Đại hội Đảng bộ cấp tỉnh, thực hiện quyết liệt đồng bộ công tác phòng chống dịch COVID-19.
Đẩy mạnh hơn nữa công tác xây dựng Đảng trong sạch vững mạnh, tạo sự đoàn kết thống nhất trong nội bộ.
Tiếp tục chấn chỉnh tác phong đạo đức cán bộ, thực hiện tốt công tác tự phê bình và phê bình, chấp hành nghiêm tổ chức kỷ luật của Đảng và chính sách, pháp luật của nhà nước.